Nắng nóng kéo dài khiến cho nhiều cánh rừng trên địa bàn tỉnh Gia Lai phải đối mặt với nguy cơ cháy cao.
Thậm chí là nhiều khu vực đang trong tình trạng báo động cấp 5, cấp đặc biệt nguy hiểm.
Rất dễ xảy ra cháy rừng, lây lan nhanh và khó kiểm soát.
Địa phương đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để phòng chống cháy rừng.
Phóng sự được thực hiện tại huyện Đức Cơ và huyện Chư Sê.
Hai trong số các địa bàn trọng điểm cháy của tỉnh.
Bước vào cao điểm mùa khô, Ban quản lý rừng phòng hộ của nhiều địa bàn tại Gia Lai đã chủ động khoanh vùng, tiến hành đốt có kiểm soát tất cả các địa điểm dễ xảy ra cháy nhằm giảm các vật liệu gây cháy. Chúng tôi.

Các địa phương và đơn vị chủ rừng cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch, tiến hành làm đường ranh cản lửa.
Đồng thời, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, trang thiết bị, dụng cụ, sẵn sàng tham gia chữa cháy.
Khi không may có sự cố cháy rừng xảy ra theo phương châm 4 tại chỗ.
Chỉ đạo kiểm lâm địa bàn phối hợp với các lực lượng của xã trực 24/24 giờ tại các.
Cái vùng trọng điểm cháy.
Và đồng thời là cũng phối hợp với các cơ quan ban ngành có liên quan, nhất là lực lượng công an huyện.
Để mà tổ chức kiểm tra các ban chỉ huy phòng cháy chữa cháy rừng của các chủ rừng và Ủy ban nhân dân các xã.
Ủy ban huyện triển khai phương châm 4 tại chỗ, phương tiện tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, hậu cần tại chỗ và lực lượng tại chỗ.
Và về công tác phối hợp thì các lực lượng kiểm lâm phối hợp với các ngành chức năng.
Với đơn vị chủ rừng, ủy ban các xã thì thường xuyên trao đổi và thông tin nắm bắt.
Công tác phòng chống cháy rừng vào cao điểm mùa khô cũng rất cần sự chung tay của cả cộng đồng.
Người dân cần tuyệt đối không đốt lửa, nấu nướng khi săn bắt, hái lượm lâm sản.
Không đốt nương làm rẫy, chấp hành nghiêm các quy định về an toàn lửa rừng.